Ngoài hai Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Xây dựng Phạm Hồng Hà, còn có Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện cũng sẽ trả lời chất vấn.
Tại kỳ chất vấn lần này, các đại biểu kỳ vọng các trưởng ngành sẽ trả lời thẳng thắn và có hướng giải quyết những tồn tại trong ngành mình.
Theo đánh giá của các đại biểu và cử tri trong cả nước, chất lượng chất vấn qua các kỳ họp đã có nhiều đổi mới, đi vào thực chất và hiệu quả hơn.
Đại biểu kỳ vọng phiên chất vấn tại kỳ họp thứ 7 diễn ra sôi nổi, đầy trách nhiệm, các tư lệnh ngành sẽ có những câu trả lời thỏa đáng cho các vấn đề mà cử tri quan tâm.

Tôi cho rằng là với những giải pháp mà các bộ trưởng đã nêu ra, tôi có niềm tin là sẽ khắc phục được, sẽ có được một cái sự khắc phục căn cơ trong thời gian tới.
Kỳ họp này có 4 bộ trưởng lên ghế nóng của phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Đó là Bộ trưởng Bộ Công an, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Bộ trưởng Bộ Xây dựng, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Cử tri cả nước trông đợi các tư lệnh ngành sẽ trả lời chất vấn một cách thẳng thắn và đầy trách nhiệm.